Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các địa phương chịu ảnh hưởng.
Của cơn bão số 12 tại tỉnh Khánh Hòa, Phó Thủ tướng yêu cầu cần quyết liệt di rời người dân đến nơi an toàn.
Cơn bão số 12 có cường độ gió rất mạnh kèm mưa giông lớn và sẽ tiếp cận bờ biển nước ta trong ít giờ nữa.
Hiện tại các tỉnh dự kiến bị ảnh hưởng do bão đã sơ tán tổng số 1.269 hộ trên năm.
Và dự kiến sơ tán 96.452 hộ trên 426.883 người.
Thông báo kiểm đếm 60.547 tàu trên 288.826 lao động di chuyển đến khu vực an toàn.
Cấm biển 6 tỉnh gồm Thừa Thiên Huế, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Bình Thuận, Ninh Thuận.
Hai tỉnh Khánh Hòa và Bình Định cũng đã cho học sinh nghỉ học.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các tỉnh phải có biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân.
Đặc biệt là sự an toàn của người dân đang còn trên biển.
Phải di rời, hướng dẫn vào nơi an toàn trước 18 h tối ngày 3 tháng 11 và bảo vệ các công trình hồ đập.
Đây là thời điểm cần đến sự vào cuộc của các lực lượng, đặc biệt là lực lượng vũ trang quân khu 5.
Và các đơn vị khác đóng trên địa bàn những tỉnh có ảnh hưởng của bão.
Ngoài ra, Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh đến việc vừa đối phó với bão, chúng ta còn phải đảm bảo an toàn cho hội nghị APEC.